5 tháng đầu năm 2017, toàn quốc đã có khoảng 23.000 người mắc sốt xuất huyết.
Riêng trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ghi nhận hơn 700 ca mắc, tăng hơn 2 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh và thậm chí đã có bệnh nhân tử vong, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản khẩn chỉ đạo các đơn vị y tế trong và ngoài công lập tăng cường triển khai các giải pháp phòng chống sốt xuất huyết.
Bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng sốt, đau đầu và nhức mỏi.
Chủ quan và cho rằng chỉ là cảm sốt thông thường hoặc do thay đổi thời tiết nên không đi khám mà điều trị thuốc theo kinh nghiệm bản thân tại nhà.
Chỉ đến khi cơ thể có những dấu hiệu bất thường, chị mới đi khám, xét nghiệm thì dương tính với sốt xuất huyết.

Máu thì thường có tiểu cầu giảm và hematocrit tăng. Thế thì vì những cái trường hợp như thế, nếu như biểu hiện nặng mà bệnh nhân không được phát hiện và xử trí kịp thời thì có thể dẫn tới tử vong.
Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội đã ghi nhận trường hợp mắc sốt xuất huyết tại 26 quận huyện, 199 xã phường và tập trung chủ yếu ở địa bàn các quận như Hoàng Mai, Thanh Xuân, Thanh Trì và Đống Đa.
Riêng địa bàn quận Đống Đa, tính từ đầu năm đã ghi nhận tới 165 ca mắc sốt xuất huyết, xác định được 37 ổ dịch, cao nhất trong các quận. Đặc biệt trường hợp tử vong cũng đã được ghi nhận tại quận này.
Khu vực này thì đã là cái ổ dịch bệnh được phát hiện từ trước.
Trung tâm Y tế dự phòng cùng với lại Trung tâm Y tế quận Đống Đa đã tổ chức điều tra ngay tại ổ dịch, phát hiện những trường hợp mà bệnh nhân nghi ngờ mắc mới để điều trị phòng bệnh kịp thời.
Thứ hai là tham mưu cho chính quyền địa phương, Ủy ban nhân dân phường Trung Liệt tổ chức các hoạt động tuyên truyền trực tiếp tại ổ dịch.
Thứ hai là tổ chức các hoạt động vệ sinh môi trường, diệt bọ gậy và phun hóa chất khử để diệt cái con muỗi trưởng thành tại khu vực.

thứ hai là tổ chức các nghi hoạt động vệ sinh môi trường diệt bọ gậy và phun hóa chất để diệt thiên phòng
thứ hai là tổ chức các nghi hoạt động vệ sinh môi trường diệt bọ gậy và phun hóa chất để diệt thiên phòng